Tám, cựu tổng giám đốc Tổng công ty VEC bị xác định gây thiệt hại hơn 45 tỷ đồng. Nguyễn Mạnh Hùng, cựu phó tổng giám đốc hơn 300 tỷ đồng. Lê Quang Hào, phó tổng giám đốc VEC trực tiếp phụ trách dự án, kiêm chủ tịch hội đồng nghiệm thu cơ sở hơn 114 tỷ đồng. Nguyễn Tấn Thành, giám đốc ban quản lý dự án.
Phó Chủ tịch Hội đồng nghiệm thu cơ sở hơn 280 triệu đồng. Cũng trong vụ án, bị cáo Mai Tuấn Anh là Tổng Giám đốc Tổng công ty VEC từ năm 2015 đến ngày 1 tháng 6 năm 2017.
Bị cáo Trần Văn Tám là tổng giám đốc VEC từ ngày 1 tháng 6 năm 2017 đến kết thúc dự án.
Cáo trạng xác định hai bị cáo đã buông lỏng công tác quản lý, không kiên quyết chỉ đạo để kịp thời khắc phục các tồn tại trong quá trình thực hiện.
Về nguồn vật liệu, công tác thi công và nghiệm thu dự án không có các biện pháp kiểm tra, kiểm soát chất lượng công trình.
Gây thiệt hại cho tài sản nhà nước với hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Thuê xe ô tô vận chuyển trái phép 16 bánh heroin có trọng lượng hơn 5,6 kg từ miền Trung đi qua địa bàn các tỉnh Đồng Nai.
Nguyễn Duy Phương, chú tỉnh Đồng Nai, vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ và Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an bắt giữ.
Trước đó qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng phối hợp bắt đối tượng Nguyễn Duy Phương khi đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại km số 94 400, trạm thu phí cao tốc Dầu Giây Phan Thiết, xã Sông Nhạn, huyện Cẩm Mỹ.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 16 bánh heroin và nhiều tăng vật liên quan. Vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Phú, tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Quốc Tình.
Trú tại thị xã Tịnh Biên và Huỳnh Văn Vũ, trú tại thành phố Châu Đốc về hành vi cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Kết quả điều tra vào ngày 1 tháng 6, sau khi xảy ra mâu thuẫn trên mạng xã hội với thanh niên không rõ lai lịch.
Thái Thành Duy chú tại thành phố Châu Đốc cùng Tình Vũ và hàng chục thanh thiếu niên mang theo hung khí đến khu vực xã Âu Long Vĩ, huyện Châu Phú.
Thấy Trần Dĩ Khang và Đào Minh Duy cùng ba thanh niên khác, nhóm của Duy đã đâm chém Khang và Duy trọng thương, rồi cả nhóm lên xe bỏ trốn.
Sau thời gian điều tra, ngoài việc bắt tạm giam Tình và Vũ, cơ quan công an còn khởi tố và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 6 đối tượng tuổi từ 15 đến 17.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Riêng đối tượng Thái Thành Duy đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc khởi tố bắt tạm giam trong một vụ án khác.
Xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La được xác định là một trong những điểm nóng phức tạp về tình hình tội phạm ma túy.
Các đối tượng sử dụng mọi thủ đoạn để che giấu hành vi phạm tội và khi bị phát hiện thì các đối tượng đã bỏ trốn và bị cơ quan công an truy nã.
Sau một thời gian, lực lượng công an phối hợp cùng gia đình người thân tuyên truyền vận động, các đối tượng sau nhiều năm lẩn trốn đã ra đầu thú.
Là đồng phạm trong vụ án mua bán trái phép gần 9.500.
Viên ma túy tổng hợp bị công an thành phố Hà Nội bắt giữ vào năm hai nghìn mười.
Hai đối tượng khác đã bị điều tra truy tố xét xử với mức án từ 10 đến 14 năm tù.
Riêng Sông A Pủa, chú tại bản Co Tang, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, bỏ trốn và bị truy nã.
Điều đáng nói, bố mẹ của đối tượng đều đang chờ thi hành án.
Anh trai ruột và chú ruột đều có lệnh truy nã đặc biệt phạm tội về ma túy.
Lực lượng công an tỉnh Sơn La đã chủ trì phối hợp với Phòng Cảnh sát Ma túy Công an thành phố Hà Nội, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, phối hợp với cấp ủy chính quyền, gia đình và người thân tuyên truyền vận động đối tượng ra đầu thú.
Khi tôi thấy hai đối tượng kia bị bắt, tôi đã bỏ trốn vào rừng. Đến nay khi được các anh công an, gia đình và người thân vận động, tôi đã nhận thấy cái sai của mình. Tôi chỉ mong rằng Đảng và Nhà nước sẽ cho tôi một cơ hội làm lại cuộc đời. Trong quá trình vận động anh Pủa ra đầu thú với.

Ma túy và rượu bia là một trong những nguyên nhân hàng đầu dẫn đến các vụ tai nạn giao thông.
Gây hậu quả nghiêm trọng. Để kịp thời phát hiện từ sớm từ xa, hạn chế rủi ro tai nạn.
Lực lượng cảnh sát giao thông thường xuyên tăng cường kiểm tra quyết liệt.
Qua đó phát hiện nhiều tài xế xe container, xe tải đường dài vi phạm, ghi nhận tại Quảng Ngãi.
Tại chốt kiểm tra ở trạm cảnh sát giao thông Đức Phổ thuộc công an tỉnh Quảng Ngãi.
Tài xế xe tải chở hàng tuyến Bắc Nam này bị phát hiện dương tính với chất ma túy.
Còn tài xế này là Đoàn Văn Thương ở thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Trước khi điều khiển xe đầu kéo container đã sử dụng ma túy đá với một số tài xế.
Và người bốc vác hàng hóa khác ở tỉnh Quảng Nam.
Khi ngang qua tỉnh Quảng Ngãi, bị cảnh sát giao thông phát hiện ngăn chặn.
Thời gian qua, trạm cảnh sát giao thông Đức Phổ phối hợp với công an thị xã Đức Phổ.
Đã huy động trang thiết bị, phương tiện, tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm.
Theo đó, tập trung kiểm tra tài xế xe khách, xe tải tại các tuyến giao thông chính.
Tập trung kiểm tra nồng độ cồn, ma túy và các khung giờ lái xe hay vi phạm nhất.
Hình thức cũng như phương thức kiểm tra cũng liên tục được thay đổi.
Để người vi phạm không biết mà trốn tránh. Sau khi tổ công tác dừng kiểm tra phương tiện và kiểm tra theo chuyên đề ma túy thì sẽ yêu cầu lái xe là test ma túy. Và khi phát hiện lái xe mà dương tính với ma túy thì tiến hành là khám xét phương tiện, rồi sau đó niêm phong phương tiện, lập biên bản vi phạm hành chính. Sẽ có cái chế tài nghiêm minh đối với những người vi phạm cũng như là đối với cái đơn vị kinh doanh vận tải mà để xảy ra cái tình trạng là.
Để ngăn chặn tình trạng lái xe sử dụng ma túy và rượu bia khi tham gia giao thông.
Nhất là sau đợt cao điểm gia quân xử lý của lực lượng chức năng.
Rất cần sự phối hợp đồng bộ, quyết liệt từ cơ quan quản lý nhà nước.
Quản lý doanh nghiệp và quản lý lái xe.
Mục tiêu của việc kiểm tra lái xe sử dụng chất kích thích và ma túy.
Là loại bỏ ra khỏi đội ngũ lái xe những lái xe không đảm bảo yêu cầu sức khỏe theo quy định.
Một vụ cháy lớn đã xảy ra tại kho hàng hóa tại phường Hòa Thuận, thành phố Tam Kỳ.
Công an Quảng Nam đã nhanh chóng huy động gần 100 cán bộ chiến sĩ.
Các lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cùng các đơn vị chức năng có mặt kịp thời chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Vào khoảng 7 giờ ngày 16 tháng 10, nhận tin báo của người dân về vụ cháy xảy ra.
Tại một nhà kho hàng hóa chứa ống nước nhựa và linh kiện của công ty Long Hải.
Công an Quảng Nam đã huy động gần 100 cán bộ chiến sĩ cùng 6 xe chữa cháy chuyên dụng.
Nhiều phương tiện nhanh chóng đến hiện trường để xử lý đám cháy.
Do số lượng hàng hóa, đặc biệt là vật liệu ngành nước rất nhiều trong kho.
Khu vực kho có nhiều xe ô tô bán tải nên đám cháy bùng lên dữ dội.
Dù thời tiết đang mưa rất to nhưng ngọn lửa vẫn cuồn cuộn bùng lên cùng cột khói lớn.
Gây nguy hiểm và nguy cơ bùng phát cháy lan sang khu vực nhà dân xung quanh.
Hàng chục cán bộ chiến sĩ công an đã căng mình trong mưa lớn để nỗ lực ngăn không cho đám cháy lan rộng.
Đồng thời trinh sát khu vực kho cháy để khống chế ngọn lửa.
Đến 8 giờ 15 phút cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế kiểm soát.
lực lượng chức năng đã kịp thời di dời được hai xe ô tô bán tải và một số hàng hóa trong kho